Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế về việc hỗ trợ cho các tỉnh miền Trung phòng chống dịch.
Trường Đại học Y Hà Nội đã lựa chọn một ekip về xét nghiệm để hỗ trợ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Trong công tác phòng chống dịch.
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn qua điện thoại với ông Phạm Xuân Thắng.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Y Hà Nội để thông tin thêm.
Vâng, thưa ông Phạm Xuân Thắng, ông có thể cho biết là đoàn chuyên gia tăng cường của trường Đại học Y Hà Nội.
Đang triển khai những biện pháp gì để hỗ trợ công tác xét nghiệm điều trị bệnh nhân COVID-19?
Tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam ạ.
Việc đầu tiên, rà soát lại toàn bộ vật tư trang thiết bị phục vụ xét nghiệm.
Việc thứ hai, chúng tôi đã tập huấn toàn bộ đội ngũ cán bộ, nhân viên y tế phục vụ cho công tác xét nghiệm.
Việc thứ ba là trực tiếp tham gia công tác xét nghiệm, đọc kết quả phục vụ cho phòng chống dịch Covid 19.
Vâng, qua quá trình triển khai thì ông nhận thấy là công tác xét nghiệm tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam hiện nay có gì khó khăn hay không?
Qua triển khai công việc, chúng tôi cho rằng hiện nay khó khăn lớn nhất cho công tác xét nghiệm đó là sự còn thiếu các vật tư và trang thiết bị phục vụ cho công tác xét nghiệm.
Được sự chỉ đạo trực tiếp của Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cùng các vụ cục có liên quan đã chỉ đạo tăng cường vật tư và trang thiết bị cho Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam.
Và tôi tin rằng thiết bị.
Vật tư này sớm về đến Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam và qua đó phục vụ tốt cho việc phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.